Ubnd huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ khởi công khu tái định cư cho 51 hộ dân xã Trà Leng bị mất nhà cửa do bão lũ gây ra.
Sau khi khảo sát địa điểm an toàn, bồi thường và giải tỏa, huyện Nam Trà My sẽ phân đất thành 80 lô, mỗi lô 200 m.
Trước mắt huyện sẽ làm nhà cho 51 hộ dân ở thôn 1 và thôn 2 xã Trà Leng với mức kinh phí là 150 triệu đồng một căn nhà từ nguồn ngân sách trung ương, tỉnh, Mạnh Thường Quân và sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán.
Sau khi có nhà, huyện sẽ đầu tư các hạ tầng thiết yếu như điện nước để người dân sớm ổn định cuộc sống sau thiên tai.